Tuy nhiên, chỉ số nợ nước ngoài của quốc gia có xu hướng tăng so với 2016 và tiệm cận ngưỡng nợ nước ngoài của quốc gia đã được Quốc hội phê duyệt.
Năm 2017, các khoản chi trả nợ nước ngoài của Việt Nam chiếm 36% trên tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa và dịch vụ, vượt ngưỡng 25% do chính phủ đặt ra.
Theo kế hoạch năm 2018, nghĩa vụ trả nợ nước ngoài trực tiếp của ngân sách 40.206 tỷ đồng.
Nếu phá giá, con số này sẽ càng tăng mạnh, ảnh hưởng đến sự ổn định của hệ thống tài chính trong nước.
Việc phá giá đồng tiền quốc gia, nhất là đối với những quốc gia đang phát triển, sẽ là dấu hiệu cảnh báo cho mức độ rủi ro cao đối với các nhà đầu tư nước ngoài.
Điều này dẫn đến dòng vốn quốc tế có thể tháo chạy khỏi thị trường Việt Nam.
Còn bây giờ thì xin mời quý vị cùng gặp gỡ hai vị khách mời sẽ tham gia bình luận phân tích cùng với chúng ta với chủ đề về những biến động về tỷ giá ngày hôm nay.
Đầu tiên xin được giới thiệu tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, chuyên gia kinh tế.
Cùng luật sư Trương Thanh Đức đến từ công ty luật Basico.
Xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham gia với chương trình của chúng tôi tuần này.
Thưa hai vị khách mời, hiện nay thì trên thị trường tiền tệ người ta đang nói khá nhiều tới những cái áp lực, những cái sức ép về tỷ giá.
Vậy thì tiến sĩ Nguyễn Phong có thể lý giải những cái nguyên nhân nào mà dẫn tới việc đồng tiền nội tệ, đồng Việt Nam đồng lại mất giá mạnh như vậy so với đồng đô la Mỹ?
Vâng, chúng ta đang chứng kiến một cái giai đoạn có thể nói là tương đối khác biệt.
So với 2 năm qua, kể từ khi Việt Nam thực hiện cái chính sách tỷ giá trung tâm, thì thấy rằng là nếu như 2 năm trước đây đó.
Cái mức mất giá trong một năm so với cùng cuối năm trước đấy, thì nó chỉ trên dưới khoảng hơn 1%.
Rất là tốt.
Nhưng mà năm nay thì chúng ta thấy rằng là mới trong vòng khoảng 8 tháng thôi thì cái độ mất giá nó đã cỡ khoảng độ trên hai phẩy mấy phần trăm.
Tất nhiên nó còn thấp rất nhiều so với cái yêu cầu.
Đặc biệt là thấp rất nhiều so với cái mức mất giá tương ứng của các đồng tiền trên thế giới.
Sự mất giá của đồng tiền Việt Nam, chúng tôi cho rằng đây nó không phải là do nền kinh tế yếu.
Chúng ta đang ở thời kỳ phát triển khá tốt và ổn định.
Rất nhiều chỉ số vĩ mô đạt tới mức độ thượng hạng và tốt nhất từ trước đến nay.
Nhưng mà đồng tiền vẫn mất giá một chút.
Và điều này chúng ta chỉ có thể lý giải được đó là thông qua những cái tác nhân mà liên kết kinh tế cũng như trong quan hệ quốc tế.
Chúng ta nhớ rằng một đồng tiền, tỷ giá đồng tiền nó thuộc vào rất nhiều cái nhân tố.
Trước hết đó là cái sức mạnh của nền kinh tế.
Thứ hai là phụ thuộc vào chính sách tỷ giá của quốc gia lựa chọn.
Cái thứ ba quan trọng hơn nữa là phụ thuộc vào cái mối quan hệ kinh tế quốc tế mà cái đồng tiền của cái nước này tham gia.
Chúng ta thấy rằng là Việt Nam hiện nay đang có một độ mở kinh tế rất lớn.
Có mối quan hệ kinh tế quốc tế với khoảng hơn 220 mấy nước.
Xuất khẩu sang 220 nước.
Và quan hệ rất là rộng với cái độ mở kinh tế.
Nếu tính theo cả tổng của xuất nhập khẩu đó là gần 300% GDP.
Và do đó là cái chất tỷ giá nó cực kỳ quan trọng.
Nếu chính sách tỷ giá chúng ta mà cứng và cố định, không linh hoạt, mềm dẻo đó.
Nó sẽ gây tác hại rất là tiêu cực cho cái xuất khẩu của nền kinh tế.
Thì tôi thấy rằng lãi suất có lẽ những năm gần đây thì nó không trở thành vấn đề quan trọng nữa rồi.
Từ khi chúng ta buông, chúng ta để nó vận hành theo cơ chế thị trường.
Cộng với yếu tố kinh tế vĩ mô, cộng với nhiều cái thứ luật lệ nó tương đối nó hoàn chỉnh rồi thì.
Nó không nguy hiểm lắm, nó không tạo ra những cái cú sốc lớn nữa.
Nhưng cái tỷ giá thì dường như chúng ta vẫn là một cái bài toán rất là nan giải.
Trong cả quá trình, trong cả thời kỳ thì sớm muộn trước sau nó cũng phải ở một cái mức cân bằng hợp lý.
Do cái năng lực kinh tế, do cái sức khỏe đồng tiền, do những cái yếu tố hợp tác, yếu tố đầu tư nữa.
Thì chúng ta chỉ có một trong hai cách lựa chọn.
Nếu như chúng ta không điều chỉnh.
hoặc chúng ta không điều chỉnh
Rồi thì đến lúc nào đấy buộc phải điều chỉnh lớn thì nó sẽ lại sốc.
Kìm được hôm nay, ổn định hôm nay, ngày mai thì không biết nó đi về đâu cả.
Cách thứ hai là chúng ta chấp nhận buông, chấp nhận điều chỉnh, liên tục điều chỉnh kịp thời, từ từ.
Thì nó sẽ giảm nhiệt, nó sẽ đảm bảo được cái ổn định.
Xu hướng đồng đô la Mỹ hiện nay đang lên giá.
Mà trước đây đó là đồng tiền của Việt Nam là lên giá còn nhanh hơn đồng đô la Mỹ.
Thế cho nên là xu hướng của người Việt Nam là dường như là hơi bị định giá quá cao.
So với giá trị thực.
Mà cái bất lợi của đồng tiền định giá quá cao đó là rất lớn.
Nó khiến cho là chúng ta xuất khẩu bị kém, thua thiệt.
Rồi nó khiến cho cái dòng chảy đô la ngược ra ngoài.
Và nó khiến cho đầu tư của nước ngoài vào trong nước cũng bị chậm chững lại.
Thì tất cả điều đó nó gây ra tác động hệ lụy rất là không tốt.
Thế thì trong bối cảnh đồng đô la Mỹ tăng giá do Fed tăng lãi suất rồi chủ trương của Tổng thống Mỹ là như vậy.
Thì đồng tiền Việt Nam sớm muộn cũng phải có sự điều chỉnh.
Bởi vì khi đồng đô la Mỹ tăng giá tức là đồng tiền Việt Nam cũng phải giảm đi.
Nếu chúng ta mà để thực hiện một cái chính sách mà nó đảm bảo giá trị đồng tiền đó thì chúng ta phải giảm đi, bởi vì chúng ta là kém hơn.
Và đây nó lại hợp lực cùng với cái xu hướng đồng nhân dân tệ giảm giá.
Và như vậy nó tạo ra một cái cánh kéo.
Đô la Mỹ tăng giá, nhân dân tệ giảm giá đều cộng hưởng tạo áp lực buộc chúng ta phải điều chỉnh tỷ giá.
Nhưng rất tốt là cách đây 2 năm chúng ta đã có một sự điều chỉnh chiến lược về tỷ giá.
Thay vì tỷ giá cố định một năm.
Với mức tăng biên độ không quá 2% hoặc 5% tùy theo cam kết đầu năm.
Thì chúng ta đã chuyển sang tỷ giá trung tâm.
Tức là không còn là cố định cả năm nữa mà là điều chỉnh hàng ngày.
Cứ 5 giờ sáng là ngân hàng nhà nước phát lệnh đi các cái ngân hàng thương mại điều chỉnh trong một cái mức chuẩn trong ngày cộng biên độ cho phép.
Và như vậy điều này nó cho phép là tỷ giá sẽ biến đổi hàng ngày.
Nó không có chuyện mà tăng một chiều và giảm một chiều nữa.
Và chúng tôi quan sát thấy suốt 3 năm qua, gần 3 năm qua đó là ngân hàng nhà nước đã làm rất tốt điều này.
ngay cả thời kỳ chúng ta tăng giá ở đây cũng thế thôi
Lúc thì tăng lên hơn 23 nghìn.
xong bây giờ lại giảm xuống dưới hai mươi ba
Tức là có lên có xuống.
Và đây là một trong những cái quan trọng nhất.
Và cũng là một trong những cái mang tính thị trường cao nhất mà tỷ giá Việt Nam đã hướng tới.
Nó giúp cho cái kỳ vọng tỷ giá chỉ có tăng lên.
Hoặc đầu cơ dựa trên tỷ giá là không còn nữa.
Hoặc là bị đầy rủi ro.
Thì nó sẽ giảm bớt cái áp lực.
Và rõ ràng đây là một chính sách tốt.
Cho nên chúng tôi cho rằng là kể cả về thời điểm tỷ giá Việt Nam có thể tăng lên 24.000 cũng không sao.
Nếu sau đó chúng ta lại hạ xuống theo cái mức phù hợp với thế giới.
Thì như vậy là nó đảm bảo tính thị trường.
Nó đảm bảo cái tính gọi là cân bằng lợi ích.
Cũng như nó đảm bảo cái tính có lên có xuống.
Để nó gọi là giúp cho nền kinh tế nó vận hành gọi là theo cơ chế thị trường ngày càng đầy đủ hơn.
Tuy nhiên, đối với các doanh nghiệp thì điều được chờ đợi là cái tính có thể dễ tiên liệu được.
Và hạn chế được thấp nhất cái rủi ro về chính sách cũng như những biến động về cơ chế điều hành tỷ giá.
Bên cạnh các yếu tố thương mại mà chúng ta vừa nhắc đến.
Thì cái sức khỏe của đồng nội tệ cũng được cho là cũng sẽ có chịu sự tác động và đồng nhịp với cái dòng vốn đầu tư.
Ví dụ như là vốn với cái dòng vốn đầu tư gián tiếp như là thị trường chứng khoán.
Thì chúng ta cũng đã thấy là với cái sự điều chỉnh của tỷ giá vừa rồi thì cũng tác động.
Khiến cho dòng vốn ngoại rút ra rất nhiều.
Và tác động một phần tới cái việc chỉ số VN Index.
Mất mốc 1.000 điểm.
Còn với dòng vốn trực tiếp FDI thì sao thưa tiến sĩ Nguyễn Minh Phong?
Cái việc tỷ giá đồng tiền mất giá như vậy thì ảnh hưởng như thế nào?
Vâng, có thể nói là doanh nghiệp FDI nói riêng.
Và toàn bộ khu vực doanh nghiệp nói chung của nền kinh tế đó đều rất quan tâm đến tỷ giá.
Bởi vì xét đến cùng cái vòng quay của kinh doanh.
Tức là từ tiền sang hàng, sau đó quay lại tiền.
Thế nếu mà anh mà sau khi khép qua vòng quay rồi mà cái tiền nó lại ít đi.
So với cái tiền ban đầu bỏ ra thì như vậy là doanh nghiệp bị lỗ.
Và doanh nghiệp FDI họ càng quan tâm vấn đề này.
Bởi vì họ hạch toán bằng ngoại tệ.
Thế mà trong một cái bối cảnh mà đồng tiền mất giá.
Thì rõ ràng là có thể lúc đầu họ bỏ ra 100 đô.
Bán được.
Xong hồi quay vòng họ phải mua vào ví dụ 25 chẳng hạn.
Thế thì họ tính ra có thể họ sẽ bị lỗ.
Thì như vậy là nó sẽ thu vòi lại.
Nói cách khác là khi tỷ giá biến động quá mạnh.
Khi đồng tiền mất giá lớn.
Thì chắc chắn là nó sẽ là một cái lực cản rất lớn.
Khiến cho dòng FDI nhất FDI thực hiện.
Là bị giảm sút.
Qua cái thống kê mấy chục năm qua của ngân hàng châu Á và thế giới đó.
Việt Nam cũng như các nước đều cho thấy cái xu hướng này.
Khi mà đồng tiền mất giá lớn.
Tức là tỷ giá biến động mạnh.
Thì chắc chắn là dòng ngoại tệ sẽ bị thu hẹp lại.
Và nó sẽ tạo ra cái tình huống là thậm chí bỏ chạy.
Không những không vào mà còn bỏ chạy ra ngoài nữa.
Bởi vì tất cả nó gây ra một sự mất giá.
Một cái sự rủi ro tỷ giá quá lớn.
Mặc dầu các doanh nghiệp rất cần đến những cái công cụ bảo hiểm tỷ giá.
Ví dụ họ phải sử dụng những cái biện pháp mua tương lai.
Hợp đồng mua bán tương lai.
Hay là các cái biện pháp hoán đổi ngoại tệ.
Để lựa chọn những ngoại tệ nào có lợi nhất.
Để mua được cái giá thấp nhất trong thời điểm đó, vân vân.
Nhưng mà những cái biện pháp như vậy.
Nó không an toàn.
Nếu như chính sách của nhà nước không có nguyên tắc.
Và không dự báo được.
Cũng như là tỷ giá biến đổi một cách nó bất lường.
Thì tất cả nó đều gây ra những rủi ro cho doanh nghiệp.
Nói tóm lại chúng tôi cho rằng là.
Với một cái sách tỷ giá nếu mà biến động quá lớn bất thường.
Và gây rủi ro cho doanh nghiệp.
Thì doanh nghiệp nói chung.
Và đặc biệt là doanh nghiệp FDI nói riêng nữa.
Họ sẽ thu hẹp đầu tư.
Họ sẽ tìm cách để mà cơ cấu lại.
Thậm chí là chuyển những cái chỗ sản xuất của mình ra khỏi cái nước.
Ví dụ ra khỏi Việt Nam.
Nơi mà có đồng tiền mất giá mạnh.
Cho nên đây là một trong những hệ lụy mà cần phải hết sức lưu ý.
Để mà cân bằng cái lợi ích.
Bởi vì đâu đó có ý kiến cho rằng là chúng ta phải phá giá rất mạnh.
Để mà xuất khẩu tốt.
Thế nhưng mà nếu mà phá giá rất mạnh mà lại không có doanh nghiệp đầu tư nước ngoài vào.
Thì làm sao xuất khẩu được?
Trong bối cảnh doanh nghiệp Việt Nam hiện nay là chỉ có xuất nhập siêu thôi.
bảy mươi xuất khẩu là do nước ngoài quyết định
Thế nhưng rõ ràng là chúng ta phải lường tới cái chi tiết đó.
Để nó đảm bảo cái tính hài hòa.
Bảo vệ cả lợi ích của doanh nghiệp trong nước.
Cũng như lợi ích của doanh nghiệp FDI.
Đặc biệt là để giữ ổn định cái dòng FDI.
Như là một nguồn lực bổ sung rất là tốt, rất quan trọng hiện nay.
Vậy thì với những cái gì mà chúng ta đang thể hiện đối với sức khỏe của đồng Việt Nam.
Thì luật sư Trương Thanh Đức nhận định như thế nào về cái điều này?
Cái tác động tới cái dòng vốn.
Tôi cho rằng là cái về nguyên tắc thì đúng là như thế.
Và về nguyên tắc thì đương nhiên là cái đầu tư gián tiếp thị trường chứng khoán.
Thì nó sẽ rất là nhanh chóng.
Người ta cảm thấy.
Chỉ nghe ngóng thì thấy dấu hiệu là bất an.
Người ta có thể rút ra rất nhanh chóng.
Lệnh bán ngay.
Thì nó ảnh hưởng đến cái thị trường chứng khoán.
Còn đầu tư trực tiếp thì đương nhiên là nó cả một quá trình.
Người ta tính toán.
Người ta cũng đã phải tính từ nhiều năm trước rằng đồng tiền Việt Nam sẽ mất giá đến như thế nào.
nhưng giữa cái đầu tư trong nước và đầu tư nước ngoài
Thì tôi lại cho rằng là có lẽ ảnh hưởng đến trong nước nhiều hơn là nước ngoài.
Vì nước ngoài thì hạch toán bằng đô.
Đầu ra đầu vào chủ yếu bằng đô.
Và quan trọng nhất là người ta xuất khẩu là chính.
Cái thị trường xuất khẩu của mình thì nước ngoài chiếm chính thì.
Khi mà đồng tiền mất giá thì cơ hội lại có lợi cho những cái nhà xuất khẩu.
thì trong đó đầu tư nước ngoài xuất khẩu nhiều như vậy
Thế còn tất nhiên còn nhiều yếu tố khác.
Chẳng hạn như nói về cơ bản là muốn đầu tư vào một cái thị trường nào.
Một cái quốc gia nào đấy thì phải ổn định về vĩ mô.
Từ chính trị cho đến kinh tế cho đến cái chính sách.
Thì cái việc mà phá giá đồng tiền.
Cái việc mà điều chỉnh tỷ giá lớn thì nó đã là một cái sự bất ổn định rồi.
Thế còn cụ thể thì nó sẽ tính toán ra là thiệt hại bao nhiêu khi mà biến động tỷ giá đồng tiền.
Thế nhưng tôi cho rằng là cái đầu tư nước ngoài thì có lẽ là thứ nhất họ tính toán rất là kỹ.
Thứ hai, họ có những cái bài để bảo hiểm, để cân đối.
Thứ ba là họ đang có cái lợi thế rằng tất nhiên là đối với những doanh nghiệp xuất khẩu thôi.
Còn doanh nghiệp nào mà lại bán trong nội địa thì chắc chắn là sẽ.
Vậy là cần phải có một cái sự phân biệt, phân loại loại hình mục tiêu đầu tư của các.
Chứ không phải là như nhau. Nhà đầu tư nước ngoài.
Điều đó cũng.
Cái đó thì chắc chắn là như vậy.
Chúng tôi chia sẻ quan điểm này với luật sư Trương Thanh Đức.
Rõ ràng là cái việc điều chỉnh tỷ giá nó tác động đến doanh nghiệp theo hai cái lát cắt.
Lát cắt của những doanh nghiệp xuất khẩu kể cả trong nước và nước ngoài và lát cắt của doanh nghiệp nhập khẩu.
Nếu doanh nghiệp nào mà nhập khẩu và tiêu dùng trong nước thì cái sự phá giá nó sẽ bất lợi rất lớn.
Còn đối với doanh nghiệp nào mà xuất khẩu thì sẽ thu được lợi ích do là cái chi phí sản xuất nó rẻ hơn.
Thì anh sẽ có sức cạnh tranh và thu được cái thị phần ở nước ngoài cao hơn.
Còn nếu như là anh Đức nói đó, là họ bán ra nước ngoài sao họ giữ luôn đô la lại.
và không cần phải mua đô la trong nước
Nhất là mua qua cơ chế độc quyền.
Thì có lẽ họ có lợi hơn.
Thưa quý vị, rõ ràng là trong tình hình kinh tế thế giới và trong nước có nhiều yếu tố biến động khó lường.
Thì các nhà hoạch định chính sách, đặc biệt là các doanh nghiệp cần có một cách tiếp cận mới trong việc ứng phó với những thay đổi của tỷ giá.
Đó sẽ là nội dung của phần tiếp theo của chương trình hôm nay.
Đầu tiên hãy cùng lắng nghe một số ý kiến về câu chuyện này.
Nhìn lại giai đoạn 1997-1999, có thể thấy rằng GDP chỉ tăng trung bình 6,2% một năm.
Trong đó, năm 1999 chỉ tăng 4,8.
Mức thấp nhất kể từ năm 1995 trở lại đây.
Các cuộc phá giá mạnh từ năm 2009 đến năm 2011 cũng đi kèm với tốc độ tăng trưởng trung bình chỉ 6% một năm.
Thấp hơn đáng kể so với mức trung bình của cả giai đoạn 1995-2016 là 6,7 một năm.
Vậy tại sao giải ngân vốn FDI lại giảm khi Việt Nam phá giá mạnh tiền đồng?
Câu trả lời đơn giản là không ai muốn đầu tư vào một nền kinh tế khi mà chưa làm ăn gì đã bị lỗ nặng do đồng tiền mất giá mạnh.
Hoặc ít nhất thì các nhà đầu tư nước ngoài cũng chỉ hoãn quyết định.
Giải ngân vốn của mình với lý do nắm giữ đô la Mỹ thêm ngày nào sẽ thu lợi thêm ngày đó mà không cần phải làm gì.
Với việc FDI chiếm khoảng hơn 20% tổng vốn đầu tư toàn xã hội trong các giai đoạn phá giá mạnh nói trên.
Sự sụt giảm mạnh của nguồn vốn này đã ảnh hưởng đáng kể đến tốc độ tăng trưởng chung của nền kinh tế.
Như vậy, các số liệu về kinh tế vĩ mô của Việt Nam trong lịch sử hơn 20 năm qua không ủng hộ cho quan điểm phá giá mạnh tiền đồng.
Thưa hai vị khách mời, chúng ta cùng quay trở lại với câu chuyện điều hành tỷ giá.
Vừa rồi thì tiến sĩ Minh Phong cũng đã nói tới cái việc biến động, đã có những cái sự điều chỉnh trong cái cách điều chỉnh tỷ giá của ngân hàng nhà nước trong.
Cụ thể là trong tháng 7 vừa rồi, sau một cái thời gian neo giữ thì vào ngày 23 tháng 7 đã bất ngờ Ngân hàng Nhà nước nâng giá bán đồng đô la sát với mức tỷ giá trần.
Có nghĩa là chấp nhận một cái mức giảm giá mạnh của đồng Việt Nam so với đồng đô la.

Cái sự điều chỉnh, cái sự thay đổi này của ngân hàng nhà nước?
Chúng tôi cho rằng đây là một quyết định không dễ dàng đối với nhà nước.
Cũng cân lên đặt xuống khá lâu thì mới đưa ra quyết định này.
Bởi vì chúng ta thấy rằng là suốt 6 tháng trở về trước chúng ta điều chỉnh chỉ 0,85% thôi.
Mà đến tháng 7 chúng ta mới điều chỉnh nó lên cái kịch của cái trần 3% biên độ.
Và sau đó lại có giảm xuống chứ không phải là cứ kéo mãi lại lên tiếp.
Như vậy đây rõ ràng là một quyết định không dễ dàng, nhưng đồng thời cũng thể hiện một sự mạnh dạn.
Là phải chấp nhận cuộc chơi.
Chúng tôi cho rằng là gần đây ngân hàng nhà nước đã có những cái sự điều chỉnh khá là mạnh mẽ.
Cả về nhận thức, cả về công cụ.
Theo cái hướng là chấp nhận đồng tiền điều chỉnh, có lên có xuống.
Chứ không phải chỉ lên xuống một chiều hoặc là cố định.
Đây như là một trong những cái gọi là cái đột phá mạnh nhất về mặt nhận thức.
Thứ hai là cái công cụ tỷ giá trung tâm chúng tôi rằng là một công cụ phù hợp cho đến nay.
Mặc dù sau này chúng ta có thể phải tiếp tục để nghiên cứu cho nó hoàn thiện hơn nữa.
Nhưng mà rõ ràng là một sự phù hợp.
Và một cái thông điệp quan trọng mà Thủ tướng cũng đưa ra là.
Cái việc điều hành tỷ giá cũng phải góp phần để ổn định kinh tế vĩ mô.
Và tránh làm mất cái đà tăng trưởng.
Cũng như là thu hút cái dòng vốn đầu tư.
Và một trong những công cụ mà ngân hàng nhà nước thường hay sử dụng.
Và cũng tạo ra cái niềm tin đó.
Chính là việc có một cái nguồn dự trữ ngoại hối.
Được cho là cũng tương đối ổn.
Tính đến thời điểm này.
Nhưng mà theo luật sư Trương Thanh Đức thì cái việc sử dụng.
Nguồn dự trữ ngoại hối.
Được cho vào khoảng 63,5 tỷ đô la hiện nay để can thiệp vào thị trường.
Thì nên được sử dụng trong những cái trường hợp như thế nào?
Có phải luôn luôn là một cái công cụ quan trọng nhất hay không?
Đầu tiên thì chúng ta đặt ra cái mục tiêu, cái cách thức của chúng ta là.
Chấp nhận thả nổi, chấp nhận điều chỉnh sốc hay là điều chỉnh từ từ để.
Vì cái mục tiêu cân đối như là chúng ta đã trao đổi.
Thì khi chúng ta đã quyết định bây giờ mấy năm nay và hiện nay.
Thì chúng tôi hình dung là đang theo cái cách thức là sẽ ổn định.
Thông tin liên tục về cái chuyện là dự trữ ngoại hối.
Nó không được nhiều như các cái nước.
Nhưng so với chúng ta, so với những năm trước đây.
Thì phải nói là một bước đột phá tăng rất lớn.
Thì đã tạo ra cái tâm lý cho người dân, cho doanh nghiệp phần nào yên tâm.
Và bằng cái thực tế là có những cái đợt ngân hàng nhà nước cũng.
Bỏ ngoại tệ ra để mua đồng tiền vào rất là nhiều để đảm bảo ổn định tỷ giá.
Thì đến cái chính sách.
Bây giờ tôi hình dung là chắc là.
Những cái người.
Quyết định cái việc đấy thì họ sẽ cân nhắc giữa hai cách thức.
Thứ nhất là.
Sẽ buộc phải điều chỉnh rồi.
Đấy là do cái tình thế, do cái xu thế, do cân đối tổng thể là không thể không điều chỉnh.
Nhưng nếu như chúng ta lựa chọn mỗi ngày điều chỉnh vài đồng chẳng hạn.
Thì có khi điều chỉnh 1 tháng, 2 tháng.
Chưa lên cái mức cần thiết.
Thì nó sẽ tạo cái tâm lý mọi người thấy rằng.
Cứ lên mãi thế này.
Thì người ta rất là lo ngại.
Thế thì thay chi bằng là.
Rồi đằng nào cũng phải đến một cái mục tiêu là.
Một vài phần trăm chẳng hạn thì chúng ta điều chỉnh một lần.
Và lập tức chúng ta can thiệp.
Chúng ta có những cái chính sách hợp lý.
Thì nó lại có lên có xuống.
Và trên thực tế đã cho thấy.
năm ngoại cũng thế năm này cũng thế
Một số lần điều chỉnh lên sau đó nó lại xuống.
Thì có lẽ tôi nghĩ rằng.
Đấy là một cái giải pháp đúng đang được chứng minh trên thực tế.
Cái vấn đề mà sử dụng dự trữ ngoại hối á.
Để can thiệp thị trường đó.
Chúng tôi cho rằng là có mấy cái điểm cần phải lưu ý.
Thứ nhất là cái bài học của Thái Lan.
chúng ta nhớ là năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Khi tôi còn Bộ Tài chính và có sang Thái Lan.
Để mà nghiên cứu kinh nghiệm.
Chống khủng hoảng đó.
Thì họ có một cái kinh nghiệm cực kỳ đắt đỏ.
Là họ giữ một cái tỷ giá ổn định.
Hồi đó là tôi nhớ là khoảng 26 bạt một đô la.
Kéo dài suốt và coi đó như là một cái biểu tượng.
Của nền kinh tế vững mạnh.
Và để giữ được cái tỷ giá 26 này.
Thì ngân hàng nhà nước phải tung ngoại tệ ra để giữ.
Và để bán theo nhu cầu.
Bởi vì nó là kinh tế thị trường.
Khi anh quy định tỷ giá là anh phải bán tỷ giá.
Bán đô la của mình theo cái tỷ giá đó.
Và như vậy là Thái Lan trước một cái bối cảnh là vay nợ.
Ngắn hạn để đầu tư bất động sản.
Sau đó đến thời kỳ trả nợ ào ạt.
Phải bán nhà ào ạt.
Tức là gọi là vỡ bong bóng bất động sản đó.
Để thu vét đô la để trả nợ.
Cộng với cái bối cảnh đầu cơ.
Của những nhà đầu cơ nước ngoài như là Soros.
Thế như vậy là Thái Lan.
Tôi nhớ hồi đó là họ nói rằng là.
Một ngày họ bán ra 20 tỷ đô la.
Để giữ cái ngoại tệ 26 bạt.
Như một biểu tượng của nền kinh tế ổn định.
Mỗi ngày bán ra 20 tỷ đô.
Và trong một tuần họ hết 120 tỷ đô la.
Kho rỗng trống, trống rỗng.
Và họ phải buông cái đồng tiền này.
Nhà nước tuyên bố thả nổi.
Đồng bạc tăng vọt lên trên 46 đến 50 bạt.
1 đô la.
Đây là một bài học cực kỳ đắt đỏ.
Chúng ta vừa rồi hồi tháng 7 đó.
Tháng 8 chúng ta cũng đã có bán ra một hai lần.
Cũng mỗi lần bán mất khoảng 1-2 tỷ đô la.
Và nếu cái xu hướng này mà tiếp tục.
Thì cực kỳ nguy hiểm.
Cho nên nhà nước bị điều chỉnh tỷ giá.
Để chống cái tình trạng là giữ tỷ giá thấp.
Một cách khiên cưỡng, sau đó bán đô la để giữ.
Thì cái lặp lại cái bài học đắt đỏ của Thái Lan.
Chúng tôi rằng đây là một cái.
Sự cảnh tỉnh rất là tốt của ngân hàng nhà nước.
Đồng thời cũng cho thấy ngân hàng nhà nước khá uyển chuyển.
Có điều chỉnh tỷ giá.
Có tuyên bố can thiệp và đồng thời là có thực sự can thiệp.
Nhưng can thiệp mức độ thấp.
Chứ còn với cái con số mà dự trữ ngoại tệ chúng ta.
Đỉnh cao nhất là 6-7 tỷ đô la đó.
Thì chỉ một thời gian ngắn là hết.
Nếu bán với tốc độ mỗi ngày 2 tỷ đô la như vậy.
Cho nên là chúng ta hết sức lưu ý là.
Cái dùng dự trữ ngoại tệ để mà can thiệp.
Thị trường chỉ là cái bất đắc dĩ.
Ngoài ra thì còn những công cụ nào khác không ạ?
Công cụ quan trọng nhất là một chính sách tỷ giá linh hoạt.
Bởi vì tôi đã nói đó, chúng ta đang ở một cái thế giới.
Mà tất cả các đồng tiền đều không có bảo lãnh.
Không có gọi là bản vị vàng.
Không có bản vị về gì cả.
Chỉ có nền kinh tế cộng với uy tín.
Cộng với các đồng tiền với nhau nhìn nhau.
Để điều chỉnh. Nếu thế giới, đặc biệt là.
16 tiền lớn trên thế giới họ điều chỉnh.
Chúng ta dù muốn hay không cũng phải điều chỉnh.
Chúng ta phải tuyên bố điều đó thành một cách công khai.
Nó trở thành một cái nhận thức chung của lãnh đạo, của người dân.
Của doanh nghiệp để chủ động chấp nhận cuộc chơi.
Nhìn vào thế giới để đoán trước.
Và nhà nước cũng hoạt động theo cơ chế đó.
Thì như vậy chúng ta sẽ không bị cái tâm lý đầu cơ.
Còn nếu chúng ta mà duy trì.
Cố định một cái tỷ giá thấp và đồng thời bán đô la ra.
Thì tôi cho rằng một cái nguy hiểm lớn nhất.
Chính là gì? Chính là xuất hiện một cái dòng.
Đầu cơ ngoại tệ trên lưng.
Của ngân sách nhà nước. Đó là gì?
Khi ngân hàng nhà nước bán đô la ra.
Với giá rẻ để mà ổn định thị trường.
Thì chính ngân hàng.
Hoặc những người thân của ngân hàng họ sẽ tìm.
Mọi cách để mua được đô la đó giá rẻ.
Rồi họ bán ra ngoài anh chênh lệch giá.
Và cái dòng đầu cơ này nó cứ quay liên tục.
Nó dựa trên một cái tổng cầu ảo và lượng cung.
Có hạn thì chắc chắn là không phải 6 ngày.
Có khi chỉ vài ngày là hết rồi. Tuy nhiên.
trong một trường hợp này chúng tôi cho rằng có một trường hợp
Cần phải lưu ý là cái chính sách.
Lãi suất huy động bằng không đó, đô la đó.
Thì trong bối cảnh này có lẽ cần phải.
Xem xét lại. Chúng ta đã có 2 năm thực.
Như thế khá là tốt. Nó giúp cho.
Nhà nước mua được đô la với giá rẻ, mua hàng chục.
Tỷ đô la mà không gây lạm phát.
Tất nhiên đây là nó có cái chính sách về mặt thu hút.
Lại nội tệ nữa. Nhưng mà rõ ràng đây là một.
Chính sách nó có lợi cho chống ngoại tệ.
Hóa cộng với là mua.
Ngoại tệ với giá rẻ để làm tăng cái dự trữ.
Sách nhà nước, dự trữ nhà nước. Thế nhưng mà.
Trong bối cảnh nước Mỹ đã tăng tỷ giá.
Tăng lãi suất rồi. Hiện nay của họ lãi suất đã là 1,85, 1,75.

Rồi, đấy là lãi suất của ngân hàng.
Của Fed. Thế còn ra ngoài thì 5%.
Mà chúng ta lại bằng 0%.
Chúng ta lại không có đô la. Thế thì.
Chắc chắn muốn hay không chúng ta sẽ có một.
Cái xu hướng là dòng đô la nó sẽ không vào Việt Nam nữa.
Nhất là kiều hối. Thứ hai là.
Một lượng tiền ở trong nước nó sẽ chảy ra ngoài.
Để gửi vào ngân hàng nước ngoài để ăn lời.
Và thực tế cho thấy rằng là dòng kiều hối trong.
Hai năm qua đã mất 25%.
Từ 13 tỷ rưỡi chỉ còn có trên dưới 9 tỷ rưỡi.
Gần 10 tỷ đô thôi.
Và suốt 2 năm nay vẫn như vậy, rõ ràng là chúng ta bị mất.
Một cái khoản ngoại tệ này. Còn đối với.
Doanh nghiệp thì sao? Xin được hỏi câu.
Cuối cùng đối với hai vị khách mời.
Có một cái khuyến nghị như thế nào đối với doanh nghiệp?
Cả về xuất nhập khẩu, xuất khẩu.
Và nhập khẩu để phòng ngừa.
Rủi ro biến động tỷ giá. Tôi.
Cho rằng là cái điều quan trọng nhất đấy là.
Chúng ta phải chấp nhận cuộc chơi, chấp nhận thị trường.
Chấp nhận chạy đua.
Cái thị trường chứng khoán.
Cái thị trường tiền tệ nó khác với thị trường hàng hóa.
Khác. Yếu tố tâm lý có nhưng nó.
Ít, nó không đáng kể. Còn hai cái.
Thị trường chứng khoán và tiền tệ thì yếu tố.
Tâm lý rất lớn, yếu tố.
Hội nhập rất lớn, cho nên là.
Không thể nào mà lại.
Đặt ra cái mục tiêu là cứ.
Ổn định, cứ giữ vững, cứ không điều chỉnh.
Chỉ có vấn đề là điều chỉnh lúc nào.
Điều chỉnh bao nhiêu, điều chỉnh như thế nào thôi.
Tính toán đến lúc nào đó thì sẽ.
Không cho phép vay bằng đô nữa.
Chỉ được vay bằng tiền Việt và mua.
Bán đồ, trả nợ cũng.
Mua và vay cũng mua.
Chứ còn đâu chỉ tính toán chỉ.
Hạch toán bằng tiếng Việt thì lúc đấy thì hoàn toàn.
Có thể chủ động được mới tính.
Cái đoạn là chi trả cho.
Người gửi đô la bằng lãi suất hay không.
Đối với một doanh nghiệp.
Trong cái bối cảnh mà có cái sự.
Biến động tỷ giá không chỉ.
Trong nước và cả thế giới đó thì.
Cái nguyên tắc nằm lòng của mỗi doanh nghiệp đó.
Đó là họ phải chấp nhận cuộc chơi như là.
Anh Đức có nói. Cuộc chơi đây nghĩa là gì?
Tức là anh phải chấp nhận những cái.
Biến đổi của thế giới nó ảnh hưởng.
Tới chính sách của Việt Nam và ảnh hưởng tới.
Bản thân doanh nghiệp của mình và anh phải.
Tăng cường cái công tác nghiên cứu thị trường.
Thậm chí là đọc rất nhiều và thậm chí đưa ra những.
Dự báo cho cá nhân mình về.
Sự biến động của tỷ giá để anh chủ động về.
Mặt gọi là.
Ước lượng cái rủi ro tỷ giá khi anh kinh doanh.
Để khi anh vay mượn hoặc là khi anh hạch toán.
Hoặc là khi anh trả nợ cũng như là khi anh.
Lấy cái nguồn tiền để mà trả nợ bằng đô la.
Và qua thực tế chúng ta thấy rằng là trong.
Suốt 8 tháng qua đó, FDI vào Việt Nam.
Vẫn gia tăng liên tục, kể cả vốn.
Đăng ký, kể cả vốn thực hiện cũng như là.
Vốn mua bán cổ phần. Điều này cho thấy rõ ràng là.
Tỷ giá của chúng ta hiện nay là không.
Ảnh hưởng tiêu cực trực tiếp tới cái dòng FDI này.
Và nó cũng là một cái khẳng định mặt.
Mặt khác là khẳng định cái sự thành công của.
Sách tỷ giá của Việt Nam trong nửa đầu năm nay.
Vâng, thưa quý vị, việc đổi mới trong điều hành.
Chính sách tiền tệ nói chung và tỷ giá.
nói riêng của ngân hàng nhà nước đang được coi là một trong những
Yếu tố nền tảng để giữ ổn định kinh tế.
Mô, tạo môi trường thuận lợi cho doanh nghiệp.
Và thu hút được đầu tư nước ngoài.
Và điều đó cũng đang cho thấy.
Những cái sự điều chỉnh linh hoạt và uyển chuyển.
Của ngân hàng nhà nước trong thời gian vừa qua.
Và tạo sự ổn định của nền kinh tế.
Cũng như là sự yên tâm đối với doanh nghiệp.
Đến đây thì chương trình Thương trường và Pháp luật tuần này.
Cũng xin được khép lại một lần nữa, chúng tôi xin được cảm ơn.
Tiến sĩ Nguyễn Minh Phong cũng như là luật sư Trương Thanh Đức.
Đã có những chia sẻ phân tích với chương trình.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.